Năm nay, trên các con sông ở Quảng Trị, mặn đến sớm hơn so với nhiều năm, đặc biệt là độ mặn tăng lên từ 15 đến 26 phần nghìn.
Và có thể tiếp tục gia tăng nếu thời tiết nắng nóng kéo dài. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Mà còn ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Từ đầu tháng 5 năm 2020, độ mặn đo được tại các tuyến sông lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị cao hơn từ 1,5 đến 9 lần.
So với cùng kỳ năm trước, dự báo tỉnh Quảng Trị sẽ có 1.300 hectare diện tích đất không thể trồng lúa được.
Trong vụ hè thu 2020 do khô hạn và xâm nhập mặn. Vì vậy, trước mắt tỉnh Quảng Trị quyết định chuyển đổi gần 700 ha.
Đất lúa thiếu nước sang các hình thức sản xuất và các loại cây trồng khác.